Trong khuôn khổ chuyến làm việc này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hội đàm với Thủ tướng Bỉ Michel.
Hai thủ tướng đã thảo luận về các vấn đề quốc tế và khu vực hai bên cùng quan tâm.
Trong bối cảnh trước thềm hội nghị cấp cao ASEM lần thứ 12.
Hai thủ tướng khẳng định sự phối hợp chặt chẽ giữa hai bên trong hợp tác tại ASEM.
Ra tuyên bố chung Việt Nam Bỉ về những khẳng định hợp tác trong các lĩnh vực của hai nước trong tương lai.
Sự cố hư hỏng đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Tiếp tục là điểm nhấn trên các trang báo trong nước tuần qua.
Khi hàng loạt các vi phạm liên quan đến dự án này được báo chí đặt ra và tìm hiểu.
Khẳng định vi phạm trong quá trình xây dựng, đại diện Bộ Giao thông Vận tải cho rằng.
Việc hư hỏng nguyên nhân chính là do chất lượng thi công bê tông nhựa.
Đây là việc làm thiếu trách nhiệm từ chủ đầu tư đến nhà thầu, các đơn vị thi công, tư vấn giám sát.
Còn sai sót ở khâu nào để xảy ra tình trạng này, Bộ đang kiểm tra và làm rõ trách nhiệm cá nhân tập thể.
Thời gian gần đây.
Tại xã Minh Trí và Minh Phú, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Hoạt động xây dựng trái phép trên đất quy hoạch rừng phòng hộ diễn ra vô cùng sôi động.
Tình trạng xẻ núi lấn hồ xuất hiện nhan nhản đã biến khu vực này vốn thoáng đãng, yên tĩnh.
Thành đại công trường xây dựng trái phép biệt thự, khu nghỉ dưỡng hoành tráng.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân huyện Sóc Sơn, huyện đã kiểm tra 707 công trình xây dựng.
Trong đó phát hiện 61 công trình xây dựng vi phạm đất đai, trật tự xây dựng phải lập hồ sơ xử lý.
Thực tế này không phải mới diễn ra.
Từ đầu năm 2000, những công trình kiên cố như biệt thự, biệt phủ đầu tiên đã mọc lên trên đất rừng phòng hộ Sóc Sơn, Hà Nội.
Tới năm 2006, Thanh tra Chính phủ đã vào cuộc có kết luận thanh tra xử lý các công trình đã xây dựng.
Nhưng chính quyền xã chỉ phạt cho tồn tại.
Ngày 15 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã có quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Trần Văn Phương, 29 tuổi, trú tại tỉnh Bắc Giang.
Về hành vi mua bán chiếm đoạt mô hoặc bộ phận cơ thể người.
Theo cơ quan điều tra, từ tháng 1 đến tháng 9 năm 2018, Phương và ba đối tượng khác đã thực hiện chót lọt ba vụ mua bán thận.
Trong đó Phương là người đứng ra dàn xếp mua bán thận với danh nghĩa hiến tạng.
Ngoài vụ án trên, mới đây Công an quận Long Biên, Hà Nội cũng đã tiến hành bắt giữ đối với một đối tượng khác là Dương Văn Lộc.
tuổi để điều tra về tội mua bán mô hoặc bộ phận cơ thể người.
Trước đó Dương Văn Lộc thừa nhận đã dàn xếp 4 vụ mua bán thận, hưởng lợi hàng trăm triệu đồng.
Đó là một số nội dung nổi bật được các báo trong nước đề cập nhiều trong tuần vừa qua.
Xin được quay trở lại với chương trình ngày hôm nay.
Trân trọng giới thiệu vị khách mời của chúng ta đó là nhà báo Hoàng Lâm, Tổng thư ký Tòa soạn Báo Lao động.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn anh đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Vâng, thưa nhà báo, chuyến làm việc của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa qua đánh dấu một bước tiến nữa.
Trong quá trình ký kết Hiệp định Thương mại Tự do EU Việt Nam.
Khi mà Chủ tịch Ủy ban Thương mại Quốc tế của Nghị viện châu Âu đã đồng ý thông qua việc trình lên Hội đồng châu Âu chấp thuận.
Để ký chính thức Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và châu Âu vào cuối năm 2018 này.
Và dưới góc nhìn của một nhà báo thì theo anh là hiệp định này sẽ có ý nghĩa như thế nào đối với Việt Nam trong bối cảnh hội nhập quốc tế?
Thứ nhất thì tôi phải nhận định rằng chuyến thăm của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sang châu Âu.
Là tiếp nối những cái chuỗi sự kiện mà lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Quốc hội trong thời gian gần đây.
Mỗi buổi làm việc mang tính ngoại giao.
Nó cho thấy những cái cơ hội trong làm ăn kinh tế giữa Việt Nam và các nước trên thế giới, đặc biệt là các nước ở châu Âu đã được mở rộng.
Với chuyến thăm này của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thì tôi cũng rất ấn tượng.
Kết quả là như chị vừa nói thì một cái hiệp định thương mại tự do EU Việt Nam sẽ được trình vào cuối năm 2019.
Và tôi tin rằng là cái hiệp định đấy sẽ được EU thông qua.
Là với hiệp định này thì không chỉ các doanh nghiệp Việt Nam được lợi.
Mà những cái doanh nghiệp của châu Âu, của Bỉ, của Áo, của các nước khác khi mà tham gia và coi Việt Nam là một thị trường lớn.
Thì cũng có những cái điều rất là thuận lợi.
Bởi vì Việt Nam đã và đang thực hiện 15 cái hiệp định thương mại tự do với rất là nhiều nước trên thế giới.
Thì việc đầu tư vào thị trường Việt Nam.
Cũng như là các nước đã đầu tư vào một cái thị trường rất rộng mở và có tính tiềm năng rất lớn.
Bên cạnh những thông tin đáng mừng thì trong tuần vừa qua cũng có những thông tin đáng chú ý khác như là.
4.500 tỷ đồng để xây dựng đường cao tốc.
Thế nhưng mà chỉ hơn một tháng sử dụng thì đã hư hỏng rồi.
Và trên diễn đàn của Quốc hội những ngày qua thì vụ việc này đã gây bức xúc cho rất nhiều người.
Còn đối với cá nhân của nhà báo thì sao?
Thực ra cái thông tin này nó có khá là nhiều yếu tố để người ta phải chú ý.
Ngoài cái việc mà chúng ta đổ rất là nhiều tiền.
Trong 1 km hoặc trong một cái quãng đường cao tốc như vậy.
Thì cái nguy cơ mất an toàn ở các đường cao tốc với những ổ gà như vậy rất là lớn.
Nếu như mà một cái chiếc xe ô tô chạy vận tốc 120 km một giờ theo quy định.
Mà gặp những cái ổ gà như vậy thì hoàn toàn có thể mất lái và hoàn toàn có thể là gây ra những tai nạn thảm khốc.
thế thì dư luận đặc biệt báo chí trong tuần vừa qua cũng lên tiếng một cách rất là mạnh mẽ
Đặc biệt báo chí trong tuần vừa qua cũng lên tiếng một cách rất là mạnh mẽ.
Các đại biểu Quốc hội khi mà ngồi họp với nhau cũng đã đưa vấn đề này ra.
Thì trong cái câu chuyện này tôi cũng đánh giá, tôi nghĩ là tôi đánh giá khá cao.
Về cái phản ứng nhanh nhẹn, nhanh nhạy của Bộ Giao thông Vận tải.
Bằng chứng là sau khi nhận được thông tin.
Thì Bộ Giao thông Vận tải đầu tiên là dừng thu phí của cái đoạn đường cao tốc đó.
Cái thứ hai là yêu cầu khắc phục ngay.
Bằng cách là phải.
La và sửa chữa ngay những cái đoạn mà có ổ gà như vậy.
Và thứ ba là xem xét kiểm điểm những đơn vị liên quan.
Tuy nhiên là đây cũng là một cái bài học không chỉ cho nhà đầu tư, cho nhà thầu.
Nhà thầu ở đây là Tổng công ty Cao tốc Việt Nam, VEC.
Mà còn là bài học cho tất cả những cái nhà thầu khác.
Trong quá trình xây dựng các cái tuyến đường cao tốc.
Cái thứ hai là có lẽ là sau này chúng ta cũng phải tính đến cái việc mà quy trách nhiệm.
Những cái đơn vị tham gia thi công cũng sẽ phải kiểm điểm đến nơi đến chốn để.
Chúng ta đón nhận những cái tuyến đường cao tốc mới.
Đặc biệt là cái tuyến đường cao tốc Bắc Nam rất được kỳ vọng.
Vừa rồi thì nhà báo Hoàng Lâm cũng có nhắc tới là đây là một bài học dành cho những đơn vị tham gia thi công cũng như là nhà thầu.
Vậy thì theo nhà báo là chúng ta có cần một cái cuộc đại phẫu đối với những tuyến cao tốc đã và đang xây dựng hay không?
Chị nói về cái hai từ đại phẫu thì tôi nhớ đến một cái giải pháp mà rất là.
Tôi cảm thấy rất là.
Là buồn cười.
Chẳng hạn như là khi mà có những ổ gà trên cái đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Nam.
Thì lý do được nhà thầu đưa ra là do mưa.
Thế thì một số người tư vấn là như vậy thì có lẽ là chúng ta cũng nên làm một cái mái che chạy suốt cả tuyến hơn 100 km như vậy.
Thì cái lý do này nó vui thôi.
Nhưng mà tôi nghĩ rằng là một cái cuộc đại phẫu đối với tất cả những cái tuyến đường cao tốc.
Thì tôi nghĩ cái việc.
Cũng là điều cần.
Tuy nhiên là để mà xem xét lại tất cả những cái tuyến đường đã làm.
Thì cũng cần những cái khoản kinh phí rất là lớn.
Cái thứ hai là với cái đường cao tốc này thì nó đang nằm trong cái thời gian.
Mà nhà thầu buộc phải gần như là gọi là người ta gọi là bảo hành ấy.
Thì sai đâu sửa đó là phương án mang tính kinh tế nhất.
Với những tuyến đường khác, tôi cho rằng là có những cái vấn đề trong thi công.
Chẳng hạn như là một số tuyến đường cao tốc Hà Nội Lào Cai chẳng hạn.
Thì chúng ta vẫn thấy là có những cái đoạn đường ghi là theo dõi lún này.
Thậm chí là có những cái đoạn mà chúng ta vừa đi mà công nhân vẫn sửa chữa.
Là cái việc tôi nghĩ là một cuộc đại phẫu dù cần.
Thế nhưng mà để mà cấp bách ấy.
Thì nó vẫn là các cái duy tu bảo.
Dưỡng thường xuyên và cái trách nhiệm của các cái đơn vị thi công, nhà thầu.
Là ngay từ ban đầu khi mà mình bước chân vào xây dựng.
Khi mà mình nhận thầu thì mình phải có những cái giải pháp kỹ thuật chính xác.
Chuẩn ngay từ đầu.
Vâng, xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Được đăng tải trên các tờ báo trong tuần qua.
Đó là việc xây dựng trái phép trên đất rừng phòng hộ của huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Vụ việc thì được thanh tra chính phủ chỉ ra từ năm 2000.
Thế nhưng mà trải qua một thập kỷ, những vi phạm này vẫn tồn tại.
Thực ra thì cái câu chuyện vi phạm đất rừng ở Sóc Sơn đã diễn ra hơn 10 năm nay.
Do một số các cái lãnh đạo xã ở Sóc Sơn đã ngang nhiên chuyển nhượng.
Hoặc là chấp thuận cho người dân bán những cái khoảnh đất, trong đó có đất rừng, cho một số cá nhân.
Thì qua quá trình thanh tra thì cũng đã 6 cán bộ cấp xã.
Ở huyện Sóc Sơn đã bị kỷ luật.
Và cho đến nay thì vừa rồi câu chuyện này được xới lại thì nó cũng có liên quan đến một số cá nhân.
Tôi mở ngoặc là khá nổi tiếng bởi vì là trong cuộc họp báo với Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Thì nhiều phóng viên cũng đặt vấn đề sau khi được Chủ tịch Ủy ban nhân dân Nguyễn Đức Chung.
Có nói rằng là sẽ thanh tra lại và sẽ xem xét lại những vấn đề liên quan đến đất rừng ở Sóc Sơn.
Thì một số phóng viên cũng đặt vấn đề là thế thì một số các cái ngôi nhà mà của những người nổi tiếng.
Ví dụ như là nhà của ca sĩ Mỹ Linh hay là biệt phủ Thành Trương thì có bị xử lý hay không?
Thế thì đại diện của Hà Nội thì cũng cho rằng là đây là cũng là vi phạm.
Khẳng định là có vi phạm nhưng còn xử lý đến đâu thì huyện nói rằng là huyện không đủ cái khả năng.
Thì tôi nghĩ rằng là với đất rừng.
Cái việc mà mua bán đất đai nó không hợp pháp thì dù là người nổi tiếng.
Dù là ca sĩ hay dù bất kỳ ai, chúng ta cũng phải tuân thủ theo các quy định của pháp luật.
Sau cái phát biểu của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nguyễn Đức Chung thì cái câu chuyện này sẽ có một cái hồi kết.
Có thể là sẽ khá là có nước mắt đối với một số cá nhân. Nhưng cái việc chúng ta làm chúng ta vẫn phải làm.
Cũng liên quan đến vấn đề pháp luật, trong tuần qua thì Công an thành phố Hà Nội đã phát hiện một vụ mua bán thận.
Và tôi còn nhớ cách đây không lâu thì khoảng trung tuần tháng 4 tại thành phố Hồ Chí Minh thì cơ quan công an cũng đã phát hiện một vụ việc tương tự như thế này.
Không biết là quan sát của nhà báo về vấn đề này như thế nào?
Năm 2017, khi mà ngồi họp bàn về vấn đề mà mua bán tạng.
Thế thì lãnh đại diện Bộ Công an cho rằng là trong 5 năm từ năm 2012 đến năm 2017 là không một phát hiện, không, tức là không bắt được một cái vụ nào cả.
Thế thì ở đây nó cho thấy là cái việc xử lý nó cũng không dễ.
Bởi vì hiện nay theo pháp luật Việt Nam thì đồng ý cho hiến tạng.
Tức là cho các bộ phận hoặc là hiến những cái bộ phận của cơ thể, mô tạng.
Thế nhưng mà lại cấm mà buôn bán.
Thì đấy là quy định của pháp luật như vậy.
tuy nhiên là để lách luật ấy thì nhiều người lại sử dụng một cái pháp luật
Sử dụng một cái phương.

Đấy là hiến tặng nhưng mà lại có cũng nhận được tiền.
Và qua cái việc này ấy, thì nó tạo ra thành một cái gọi là cái nhu cầu.
Cái nhu cầu về cái việc mà được ghép thận cũng như là ghép các bộ phận khác trong cơ thể, theo tôi tìm.

thế nhưng mà lại cấm mà buôn bán

Chúng ta gọi là những đường dây cò mồi.
Nếu như mà để cái thị trường mà tôi tạm gọi là mua bán thận tự do, chợ đen ấy, nó trôi nổi thì nó rất nguy hiểm.
Nguy hiểm một cái là có những người mà có thể là bị ép buộc, có những người mà bị, ở đây tôi không loại trừ được trường hợp là có thể là bị bắt cóc.
Hoặc là đem sang nước này nước kia để mà gọi là bị sát hại để lấy ra.
Thì cái việc này ấy là tôi nghĩ là cơ quan chức năng cần phải đẩy nhanh, đẩy mạnh và làm quyết liệt hơn.
Xin cảm ơn những chia sẻ của nhà báo Hoàng Lâm.
Thưa quý vị và các bạn, trước khi kết thúc chương trình ngày hôm nay thì mời quý vị và các bạn chúng ta hãy cùng đến với những phát ngôn ấn tượng trong tuần qua.
Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội Lê Thị Nga phản ánh một số vấn đề cử tri, dư luận bức xúc về tình hình kinh tế xã hội thời gian qua.
Bà Nga đề nghị chính phủ làm rõ về chất lượng các công.
Trình hạ tầng nói chung, đặc biệt là công trình hạ tầng đầu tư công, trong đó có các công trình giao thông.
Chúng ta phải trả lời được câu hỏi mà cử tri đã nói từ lâu rồi.
Đó là vì sao công trình làm lâu mà hỏng và xuống cấp nhanh, đặc biệt là công trình giao thông.
Tại hội nghị sơ kết giữa nhiệm kỳ của Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố Đà Nẵng, ông Trương Quang Nghĩa, Bí thư Thành ủy Đà Nẵng thì với các quy định hiện hành rất khó tìm được cán bộ trẻ.
Hiện nay công tác cán bộ nghị quyết.
Có nên phải thể hiện quan điểm có vào có ra và có lên có xuống, nhưng theo tôi, khó vào dễ ra, khó lên dễ xuống.